Theo thông tin mới đây của Bộ Thông tin và Truyền thông và Ngân hàng Nhà nước.
Các doanh nghiệp viễn thông sẽ sớm được cấp phép dịch vụ Mobile Money, dự kiến trong tháng 6 tới đây.
Mobile Money là tiếp cận dịch vụ tài chính qua điện thoại di động.
Có các đặc điểm như việc chuyển tiền thanh toán được thực hiện qua điện thoại di động.
Khách hàng chính là những cá nhân chưa có tài khoản ngân hàng.
Các dịch vụ chính bao gồm thanh toán, giao dịch bán lẻ, thanh toán hóa đơn.
Chuyển tiền, giao dịch tín dụng nhỏ, quản lý tài khoản, nộp và rút tiền tại đại lý.
Tiền tệ quốc tế IMF đã dự đoán một viễn cảnh rất tươi sáng của Việt Nam sau đại dịch COVID-19.
Hãng tin Reuters cho hay, IMF đã đưa ra mức dự báo về mức tăng trưởng của nền kinh tế Việt Nam.
Trong thời gian tới. Cụ thể, suy thoái kinh tế toàn cầu và nhu cầu nội địa sẽ bị yếu đi.
Và dự kiến sẽ làm chậm sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam trong năm nay.
Từ mức trung bình khoảng 7% trong năm 2018 và 2019.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam được ước tính sẽ đạt 7% trong năm 2020.
Dù trước đó có thể giảm xuống 2,7% trong năm nay.
Do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.